Dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã thảo luận một số vấn đề trọng tâm như tình hình xuất nhập cảnh, các khu cách ly, kiểm soát ổ dịch, công tác điều trị.
Đặc biệt cho đến thời điểm này thì với tất cả các biện pháp tổng thể được triển khai.
Có thể khẳng định Việt Nam vẫn đang kiểm soát tốt các ổ dịch.
Và theo thông tin chúng tôi mới cập nhật thì đến 18 giờ ngày hôm nay.
Tại Việt Nam đã ghi nhận thêm 10 trường hợp mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca mắc lên 163 ca.
Theo báo cáo của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, trong những ngày gần đây.
Chúng ta kiểm soát rất tốt việc xuất nhập cảnh qua đường hàng không.
Tuy nhiên, ở tuyến biên giới đường bộ với Lào, Campuchia, người nhập cảnh rất nhiều.
Tính từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 3, hơn 25 người nhập cảnh.
Việc kiểm soát biên giới gặp nhiều khó khăn, do đó cần phải quyết liệt kiểm soát.
Trước lo ngại Việt Nam có thể tăng 1.000 ca nhiễm vào ngày 31 tháng 3.
Dựa theo thời gian trung bình để số ca nhiễm từ 100 lên 1.000 của thế giới là 9.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định.
Theo thống kê trên thế giới thì khi cái mốc mà đạt 100 ca nhiễm bệnh lên 1.000 ca thì trung bình.

trước lo ngại việt nam có thể tăng một ca nhiễm vào ngày ba mươi một tháng ba

phó thủ tướng vũ đức đàm khẳng định

31 tháng 3.
Việt Nam có khả năng là 1.000 ca nhiễm. Nhưng tôi xin khẳng định là Việt Nam sẽ không đạt 1.000 ca nhiễm vào ngày.
Đó như trên thế giới. Bởi vì chúng ta có các giải pháp.
Bên cạnh đó, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 cũng khẳng định.
Đến giờ phút này, Việt Nam chưa sử dụng phương pháp xét nghiệm nhanh mà đang sử dụng bộ sinh phẩm xét nghiệm test kit do Học viện Quân y sản xuất.
Đối với một số ổ dịch hiện nay và một số ổ dịch nguy cơ, chúng ta đã khống chế tốt như Sơn Lôi, Vĩnh Phúc, Trúc Bạch, Hà Nội, các ổ dịch khác đang được kiểm soát chặt.
Đối với ổ dịch tại Bệnh viện Bạch Mai, được nhận định là ổ dịch xâm nhập từ bên ngoài.
Hiện đã thực hiện cách ly toàn diện 3 đơn vị, gồm Viện Tim Mạch, Khoa Thần Kinh, Trung tâm Bệnh nhiệt đới.